Tại thành phố Hồ Chí Minh, chỉ số tia cực tím đã vượt ngưỡng trong nhiều ngày liền và các chuyên gia y tế khuyến cáo rằng chúng ta rất dễ mắc các bệnh về mắt và ung thư da, nên xin lưu ý tới quý vị khán giả là quý vị hãy tăng cường chăm sóc sức khỏe và hạn chế ra nắng trực tiếp.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, chỉ số tia cực tím được xem là cao nhất khi ở mức 11 cộng, thời gian gây bỏng là 10 phút. Với chỉ số tia cực tím cao vượt ngưỡng ở mức 12 như thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày qua.
Thì khả năng sẽ gây nguy hại rất nhiều cho sức khỏe, nhất là các bệnh về da và bệnh về mắt.
Theo dự báo thì trong những ngày tới, chỉ số tia cực tím tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn luôn ở mức vượt ngưỡng. Người dân cần có những biện pháp phòng tránh, bảo vệ sức khỏe khi ra đường, nhất là đối với những người phải làm việc ở ngoài trời.
Các cái loại mà tia tử ngoại ấy, nó sẽ làm nó có cái tính chất là diệt khuẩn.
Cho nên là với cả cái tính chất mà tiêu diệt khuẩn như vậy đó thì đối với cả cơ thể nó có thể gây ra thứ nhất là làm da sạm đen, thứ hai nữa là làm da khô và nhăn nheo, và thậm chí nó là một trong những nguyên nhân người ta sợ rằng gây ra ung thư da.
Thế cho nên chính vì vậy và khi mà các mọi người ra ngoài đường thì tốt nhất là nên đội nón cũng như là che chắn kỹ.
Thoa kem chống nắng khi ra đường cũng là một trong những biện pháp hữu hiệu để bảo vệ sức khỏe.
Cần chú ý nhiều đến người già và trẻ nhỏ.
Vì đây là đối tượng có sức đề kháng kém.
Nếu thường xuyên tiếp xúc với ánh nắng trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt thì sẽ rất nguy hại.